Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Thuận đã phát hiện và tiến hành quy tập khu mộ chôn các liệt sĩ ở láng 104, thôn Hồng Trung, xã Hồng Phong, huyện Bắc Bình, đã hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau khi tiến hành xác minh từ các cựu chiến binh và nhân chứng từng công tác và chiến đấu ở chiến trường Khu Lê, Bình Thuận, giai đoạn từ 1968 đến 1970.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Thuận xác định vẫn còn một số mộ liệt sĩ chưa được quy tập tại láng 104, nay thuộc địa bàn xã Hồng Phong, huyện Bắc Bình.
Đây là tên thường gọi của cán bộ, chiến sĩ và nhân dân khu Lê Hồng Phong.
Ngày 18 tháng 7, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Thuận tiến hành tìm kiếm khai quật tại khu vực gần 2.000 m2 thuộc địa bàn thôn Hồng Trung, xã Hồng Phong.
Tiến hành đào xuống độ sâu gần 2 mét, cán bộ chiến sĩ đội quy tập đã phát hiện nhiều hố chôn liệt sĩ cùng nhiều di vật gồm cúc áo bộ đội, vải dù, tăng.
Đây là những liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, giai đoạn từ năm 1962 đến năm 1968, thuộc các đơn vị đại đội 440 Khu Lê, đại đội 486, 489 của tỉnh Bình Thuận và dân quân du kích khu Lê Hồng Phong, huyện Thuận Phong nay là huyện Bắc Bình.

Có thể nói là một cái quá trình tìm kiếm, xác minh, kết luận, rồi tổ chức khai quật để mà đưa các cô các chú về nơi an nghỉ ở nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh là một cái quá trình hết sức là công phu và cũng đầy trách nhiệm, đầy quyết tâm, không những là của lãnh đạo của tỉnh, của Đảng ủy Bộ Chỉ huy.
Mà của bà con nhân dân.
Đến ngày 21 tháng 7, đội quy tập đã phát hiện và cất bốc được 13 bộ hài cốt liệt sĩ. Hiện công tác tìm kiếm khai quật hài cốt liệt sĩ tại đây vẫn đang được tiếp tục cho đến hết ngày 24 tháng 7.
Cũng trong thời gian này, đội quy tập hài cốt liệt sĩ huyện Tuy Phong cũng đã phát hiện và cất bốc được 3 bộ hài cốt liệt sĩ.
Dự kiến ngày 26 tháng 7, tỉnh Bình Thuận sẽ tổ chức lễ truy điệu hài cốt các liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ của tỉnh.